Hướng tới ngày vì người nghèo 17 tháng 10, tối nay chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau đã diễn ra tại hai điểm cầu Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu truyền hình Chung tay vì người nghèo năm 2017 còn là cầu nối giữa các nhà thiện nguyện và người nghèo trên cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ
nguyễn thủ tướng nguyễn xuân phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ
nguyễn thủ tướng nguyễn xuân phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ